Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ nối với vùng xoáy thấp phát triển từ mặt đất lên tới độ cao 5.000 m.
Nên ngày hôm qua mùng 4 tháng 8 ở Bắc Bộ đã có mưa trên diện rộng. Khu vực Việt Bắc và Đông Bắc có mưa vừa mưa to, một số nơi mưa rất to.
Theo dự báo, khu vực Bắc Bộ đến hết ngày mùng 6 tháng 8 tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.